Đã 5 ngày trôi qua kể từ cơn mưa lũ lịch sử với lượng mưa kỷ lục được ghi nhận tại miền Trung vào hôm 14 tháng 10.
Bà con các tỉnh từ Hà Tĩnh tới Quảng Trị thì vẫn đang tiếp tục vật lộn với nước lũ dù nước đang rút dần.
Thế nhưng một điều khiến cho người dân vùng lũ cảm thấy ấm lòng hơn, yên tâm hơn.
Đó là bên cạnh sự đồng hành của các cấp chính quyền, các tổ chức, các ban ngành, các đơn vị bộ đội địa phương.
Thì còn có sự vào cuộc mạnh mẽ của các tổ chức cá nhân trên cả nước.
Cùng với chính quyền sở tại, dựa vào sự hỗ trợ và nguồn thông tin chắc chắn.
Đáng tin cậy của Ủy ban nhân dân các cấp, các cá nhân và cả các tổ chức đã mang tới cho bà con miền lũ.
Những sự ủng hộ kịp thời cũng như lâu dài để bà con sớm ổn định cuộc sống, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đêm ngày 14 tháng 10, ngay khi có những dòng tin đầu tiên từ vùng lũ trên mạng xã hội Facebook, các trang báo điện tử.
Gần như ngay lập tức, những lời kêu gọi hãy ủng hộ miền Trung.
Đã được nhiều.
Người đăng tải trên Facebook cá nhân. Trong đó đáng chú ý có MC Phan Anh đã gần như ngay lập tức chuyển 500 triệu đồng.
Vào một tài khoản của mình để dành riêng cho miền Trung, cùng lời kêu gọi đồng hành tới mọi người trên fanpage của anh.
Chỉ sau vài chục tiếng đồng hồ, con số trong tài khoản miền Trung của Phan Anh đã lên tới gần chục tỷ đồng.
Mục đích trước tiên là hỗ trợ khẩn cấp ít nhất cho 1.000 hộ dân đang phải sống trong cảnh lũ lụt tại các xã bị thiệt hại nặng nhất.
Tuy nhiên, đến thời điểm ngày hôm nay 19 tháng 10.
Số hộ dân mà MC Phan Anh dự định hỗ trợ đã gấp 4 lần con số ban đầu, tức là khoảng 4.000 hộ dân.
Đoàn tình nguyện của Phan Anh có một số phóng viên để giám sát minh bạch thông tin.
Chi phí của chuyến đi tình nguyện hoàn toàn do đoàn chi trả.
Toàn bộ số tiền ủng hộ chỉ dành cho việc chia sẻ trực tiếp tận tay đồng bào vùng lũ.
Sở dĩ đoàn tình nguyện của Phan Anh có thể nhanh chóng trao quà tận tay bà con là dựa vào sự hỗ trợ của chính quyền địa phương các huyện, xã, thôn.
Danh sách các hộ dân, mức độ thiệt hại được cung cấp cho đoàn một cách chính xác.
Trên toàn quốc, tính đến thời điểm này, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam sau khi đưa ra lời kêu gọi.
Đã nhận được rất nhiều đăng ký ủng hộ trực tiếp từ các bộ ngành, các tổ chức cá nhân.
Chúng tôi rất là vui mừng nhận được sự đăng ký hỗ trợ của các đơn vị, các bộ ngành, các tập đoàn kinh tế.
Chúng tôi cũng đánh giá rất là cao những cái tấm lòng, những cái tình cảm của những cá nhân.
Như trường hợp của MC Phan Anh, là rất nhiều nghệ sĩ cũng đã có những cái nghĩa cử, những cái hành động rất là đẹp.
Hủy bỏ những cái show diễn để trực tiếp đến cái vùng bị ảnh hưởng để hỗ trợ.
Giờ đây, lũ đã rút dần, những người dân miền Trung đang dọn dẹp lại nhà cửa và vớt vát những gì còn sót lại.
Trong thời điểm này, Quỹ trò nghèo vùng cao, một tổ chức hoạt động dưới sự quản lý của Bộ Nội vụ.
Cũng là một trong những đoàn nhanh chóng.
Tổ chức ủng hộ khẩn cấp tới miền Trung, quỹ mang tiền tới từng hộ dân trong vùng rốn lũ xã Phương Mỹ, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Quỹ chủ trương hỗ trợ học sinh vùng lũ có đủ sách giáo khoa để có thể bắt đầu lại việc học hành một cách sớm nhất.
Hỗ trợ sinh kế cho 100 hộ gia đình nghèo nhất, lời kêu gọi từ quỹ đã nhận được sự hưởng ứng nhanh chóng trên mạng xã hội.
Một trong những đoàn đến với rốn lũ xã Hương Trạch, Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh sớm nhất.
Đó là nhóm thiện nguyện Lá Xanh. Cả đoàn đi xuyên đêm, chưa không ăn cũng không ai kịp đánh răng rửa mặt.
Với tinh thần một miếng khi đói bằng một gói khi no, khẩn trương thần tốc.
Chương trình cứu trợ phát động và thực hiện chỉ trong thời gian rất ngắn đã mang hàng hóa tới cứu trợ khẩn cấp cho bà con.
Đoàn thiện nguyện Lá Xanh chúng tôi vừa về đến Hà Nội 5 giờ sáng hôm nay.
Chúng tôi đã đến toàn bộ 13 thôn của xã Hương Trạch.
Toàn bộ quà cho các thôn, tổng số là 1.987 phần quà.
Trước khi đến thì chúng tôi đã có liên hệ với chính quyền địa phương và rất may là đã nhận được sự hỗ trợ từ chính quyền địa phương các cấp ở huyện cũng như ở xã, ở thôn.
Vì vậy cho nên là cái khối lượng mà anh chị em đã nghĩ là không thể làm nổi trong một ngày thì chúng tôi đã hoàn thành.
Miền Trung đã không đơn độc trong lũ dữ và sau lũ rút.
Bên cạnh những hình ảnh đau thương xót xa của sự mất mát là những hình ảnh ấm áp của sự sẻ chia.
Yêu thương, sau lũ là thiếu ăn, là dịch bệnh và cái nghèo sẽ còn bám giết.
Nhưng với sự vào cuộc mạnh mẽ của các cấp chính quyền từ trung ương tới địa phương, sự kề vai sát cánh của các tổ chức, các cá nhân, chúng tôi tin rằng nhanh thôi, bình yên sẽ trở lại với miền Trung thân yêu.